Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ xuất quân đoàn Việt Nam tham dự tay nghề ASEAN lần thứ 12 năm 2018.
Kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 12 thu hút 337 thí sinh đến từ 10 quốc gia, tranh tài ở 26 nghề, 24 nghề chính thức và 2 nghề trình diễn.
Sẽ diễn ra từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9 năm 2018 tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Impact Thái Lan.
Đoàn Việt Nam dự thi 26 nghề với 52 thí sinh. Tại kỳ thi năm nay, đoàn Việt Nam phấn đấu các nghề đã tham gia những kỳ thi trước đây sẽ đoạt huy chương vàng. Với các nghề mới tham gia có huy chương và kết quả chung là phấn đấu xếp toàn đoàn trong top đầu các nước dự thi.